Tại trụ sở Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chủ trì cuộc họp với đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Và các tổ chức y tế quốc tế khác nhằm đánh giá lại một số kết quả trong công tác phòng chống dịch của Việt Nam đến thời điểm hiện tại.
Cũng như xem xét một số ý kiến đề xuất việc mở cửa quốc tế của Việt Nam.
Tại cuộc họp, đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO và các tổ chức quốc tế đánh giá cao kết quả chống dịch của Việt Nam hiện tại.
Tuy nhiên, WHO cũng nhận định tình hình dịch COVID-19 sẽ kéo dài một vài năm, vaccine cũng phải một vài năm mới có thể có.
Nên nhiều quốc gia trên thế giới không thể đóng cửa triệt để, vẫn có độ mở để phát triển kinh tế xã hội, vì thế nguy cơ bùng phát dịch vẫn có thể xảy ra.
Đối với vấn đề nên hay không nên mở cửa lại đối với các quốc gia trên thế giới, các chuyên gia quốc tế khuyến cáo cần phải lưu ý 3 điểm.
Một là các quốc gia chỉ nên mở cửa khi trong vòng 30 ngày không có người nhiễm trong cộng đồng.
Thứ hai là khả năng ứng phó của ngành y tế quốc gia đó, thể hiện ở việc đáp ứng công.
Tác chữa trị khi có số người nhiễm bệnh cao. Và thứ ba là cần xem xét xã hội đó có chấp nhận rủi ro dịch bệnh hay không.
Bên cạnh đó, tổ chức WHO và các đối tác quốc tế cũng đánh giá cao việc nghiên cứu sản xuất vaccine của Việt Nam, sẽ đồng hành và hỗ trợ Việt Nam.